Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức thu thập dữ liệu dân cư cấp căn cước công dân.
Đối với hơn 1.000 trường hợp người dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đang tham gia điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Người Tâm thần Thủ Đức.
Theo thống kê, trên địa bàn thành phố hiện có hơn 3.000 người thuộc diện nhân khẩu đặc biệt.
Phần lớn họ được tập trung tại các trung tâm cơ sở bảo trợ xã hội.
Như người lang thang cơ nhở, tâm thần, hộ nghèo và cận nghèo, người nhiễm HIV.
Để đảm bảo quyền lợi chính đáng hợp pháp của công dân, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Về công tác đăng ký quản lý cư trú, Ban chỉ đạo đề án 06 ban hành kế hoạch.
Phối hợp thực hiện công tác thu thập dữ liệu dân cư cấp định danh cá nhân.
Giải quyết cư trú và cấp căn cước công dân đối với các trường hợp thuộc diện nhân khẩu đặc biệt.
Trên địa bàn thành phố.
Việc có thông tin trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ giúp người dân thuộc diện nhân khẩu đặc biệt.
Có thể tham gia vào giao dịch thủ tục hành chính, được đảm bảo quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng của công dân.
Hoạt động này cũng thể hiện sự quan tâm, trách nhiệm, tính nhân văn của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Trong công cuộc chuyển đổi số, đối với các trường hợp người dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.